Giết người yêu sau đó tự tử nhưng được cấp cứu kịp thời nên Huỳnh Ngọc Thiện đã qua cơn nguy kịch.
Ngay sau khi đối tượng được xuất viện, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối tượng Thiện về hành vi giết người.
Trước đó Huỳnh Ngọc Thiện quen biết và có mối quan hệ yêu đương với một cô gái ở tỉnh Bắc Ninh qua mạng xã hội.
Từ năm 2021 đến tháng 10 năm 2023 thì hai người chia tay.
Ngày 3 tháng 12 năm 2023, Thiện mua một con dao trên mạng rồi đi từ Huế ra Bắc Ninh với mục đích gặp mặt cô gái này một lần rồi tử.
Vào ngày 4 tháng 12, Thiện hẹn gặp cô gái tại chùa Đông Lai, khu phố Trang Liệt, phường Trang Hạ, thành phố Từ Sơn.
Tại đây Thiện đã gặp cô gái và hai người bạn đi cùng của cô gái này.
Thiện đã dùng dao đâm cả ba người khiến cô gái và một người bạn tử vong, một người khác bị thương.
Sau đó Thiện dùng dao tự đâm vào ngực và cắt cổ tay tử nhưng được đưa đi cấp cứu kịp thời và ra viện vào ngày 12 tháng 12.
Là nhân viên ngân hàng nhưng lại đi lừa đảo khách hàng để lấy tiền trả nợ cá nhân.
Đoàn Văn Thiện quê tại tỉnh Quảng Ngãi vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, quá trình làm việc, Thiện tiếp xúc và quen biết một vài khách hàng có khả năng về tài chính.
Và tiến hành vay mượn tiền của bốn bị hại với tổng số tiền hơn 7 tỷ 500 triệu đồng rồi chiếm đoạt và mất khả năng chi trả.
Để tạo lòng tin cho các bị hại và che đậy hành vi của mình.
Thiện ngỏ ý vay với lãi suất cao từ 0,25 đến 0,3% một ngày, tương đương với 7,5 đến 9% một tháng.
Rồi dùng chính số tiền vay trả một phần nợ gốc cũng như trả lãi cho người vay.
Quá trình điều tra và trả lời hội đồng xét xử, Thiện thành khẩn ăn năn về hành vi phạm tội của mình.
Khắc phục hơn 3 tỷ để trả cho các bị hại.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt Đoàn Văn Thiện 12 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Thanh Hóa vừa liên tiếp triệt phá và bắt giữ hai vụ buôn bán sản xuất pháo nổ.
Với quy mô lớn nhất từ trước đến nay, liên tỉnh do nhiều đối tượng tham gia và thu giữ hàng tấn pháo nổ.
Thuốc pháo, bột thuốc pháo và các dụng cụ để sản xuất pháo.
Ngày 4 tháng 12, Công an thành phố Thanh Hóa đã đồng loạt bắt giữ 5 đối tượng buôn bán pháo trên Telegram.
Gồm Võ Công Phước chú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Nguyễn Văn Hưng chú tại tỉnh Gia Lai.
Bùi Khắc Lâm, chú tại tỉnh Hòa Bình, Đỗ Văn Long, chú tại Hà Nội và Lý Đình Khang, chú tại tỉnh Phú Thọ.
Quá trình truy bắt khám xét đã thu giữ 70 kg pháo nổ các loại, 20 kg thuốc pháo.
Từ tháng 10 năm 2023 đến nay, các đối tượng đã nhập lậu pháo từ Trung Quốc về Việt Nam.
Và bán ra thị trường hơn 5 tấn pháo nổ các loại.
Tiếp đó vào ngày 8 tháng 12, Công an thành phố Thanh Hóa đã bắt giữ 4 đối tượng trong đường dây sản xuất.
Buôn bán hàng giả là pháo hoa của Bộ Quốc phòng, trong đó Trịnh Đức Anh trú tại Hà Nội.
Là đối tượng trực tiếp điều hành đường dây, thu giữ 500 giàn pháo hoa các loại, tổng trọng lượng 600 kg.
Kg các thành phẩm dùng để sản xuất pháo, 2 kg bột thuốc pháo hoa, hơn 50 tem nhãn giả pháo hoa.
Của Bộ Quốc phòng và nhiều vật chứng sản xuất pháo hoa giả.
Từ tháng 10 năm 2023 đến nay, các đối tượng đã sản xuất và tung ra thị trường nhiều tấn pháo hoa giả.
Của Bộ Quốc phòng với tổng số tiền giao dịch là hơn 4 tỷ đồng.
Thưa quý vị, lợi dụng tâm lý muốn kiếm thêm thu nhập trong dịp cuối năm và đầu năm mới của nhiều người.
Một số đối tượng đã thực hiện các chiêu trò tuyển lao động thời vụ để lừa đảo.
Những cái bẫy giăng ra ngày càng tinh vi và rất nhiều người không chỉ bị lừa đảo.
Tiền mất tật mang mà còn chịu gánh nặng về tâm lý, ghi nhận của phóng viên thời sự.
Nhiều bài đăng tìm kiếm lao động thời vụ trong dịp cuối năm với các công việc như cắt mác quần áo.
Sán lì xì với mức lương.
Hấp dẫn. Không ít người với mong muốn tìm kiếm việc nhẹ lương cao, kiếm thêm thu nhập.
Mà đã tin tưởng chuyển khoản đặt cọc cho bên tuyển dụng.
Sau khi cọc tiền thì toàn bộ tin nhắn và số điện thoại của bên tuyển dụng hoàn toàn bốc hơi. Em đã làm hai lần rồi thì người ta đều.
Chuyển tiền thật nên em mới quyết định làm lần thứ ba. Khi mà em không liên lạc được với shipper nữa thì em xem lại tin nhắn, đọc lại tin nhắn thì đã bị chặn và các tin nhắn đã bị xóa hết ạ.
Tôi cũng đã từng nghe được những cái trường hợp bị lừa đảo như thế.
Rất hay gặp các trường hợp lừa đảo tuyển dụng.
Thế nên là em đã đến trung tâm giới thiệu việc làm uy tín ở đây để tìm việc làm ạ.
Theo các chuyên gia, đây là chiêu thức quen thuộc của những kẻ lừa đảo trong thời gian gần đây.
Nguy hiểm hơn, chúng có thể lôi kéo ứng viên làm những công việc thanh toán các đơn hàng ảo.
Hay biến tướng đa cấp, thậm chí là vi phạm pháp luật.
Chưa kể, việc làm thêm không có hợp đồng lao động.
Mọi giao dịch đều thông qua mạng xã hội cũng khiến người tìm việc trở thành những nạn nhân đáng thương.
Chỉ trong một thời gian rất ngắn, thậm chí cái trang web này sẵn sàng bị sập.
Có thể họ sẽ đánh sập đi và không còn tài liệu chứng cứ nữa.
Khi đó thì các bạn sinh viên cũng không có biết tài liệu chứng cứ ở đâu.
Mà không biết đối tượng mình đang bị lừa là họ đang cư trú ở đâu để mình làm đơn tố giác.
Cho nên là các bạn sẵn sàng chấp nhận rủi ro và chấp nhận không dám lên tiếng.
Không dám làm đơn cho công an, cho cơ quan pháp luật để đòi lại quyền lợi cho mình.
Để tránh sập bẫy lừa đảo, người dân cần cẩn trọng khi đi xin việc.
Khi vào website tìm việc, mọi người nên chú ý đến phần mô tả công việc.
Phải được thể hiện rõ ràng, cụ thể mức lương, công việc, địa chỉ công ty, năm thành lập.
Về mặt nội dung, khi đọc một quảng cáo mô tả công việc.
Phải có đầy đủ nhiệm vụ, quyền lợi của nhân viên.
Nên xem những yêu cầu công việc có phù hợp với vị trí công việc đó không.
Rồi tìm kiếm công ty đó trên nhiều trang thông tin khác. Trong dịp này tìm việc rất nhiều nhưng thực sự là cũng nên lưu ý. Thứ nhất là chúng ta cũng không thể có một gọi là một cái tính chất công việc là việc nhẹ mà lương cao.
Chắc chắn là không có. Thứ hai nữa là khi tìm kiếm những cái vị trí việc làm, những cái công việc cụ thể thì các bạn cũng nên tìm hiểu thật kỹ doanh nghiệp, lĩnh vực hoạt động, nhu cầu tuyển dụng, đánh giá vị trí việc làm, các cái yêu cầu của việc làm như thế nào. Để qua đó thì các bạn tham gia phỏng vấn, trao đổi thật kỹ với nhà tuyển dụng, cũng thấy rằng là không có cái việc là đặt cọc cái bất kể một cái gì cả.
Để chủ động phòng ngừa tội phạm, lực lượng công an đề nghị người dân cảnh giác.
Và tuyên truyền đến người thân bạn bè về thủ đoạn lừa đảo, tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Khi tìm việc làm, người dân cần kiểm tra rõ các thông tin đơn vị cung cấp.
Thông qua nhiều nguồn khác nhau để kiểm chứng tính chính xác.
Nếu phát hiện ra trường hợp lừa đảo, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an.
Để nhanh chóng xác minh, ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã ban hành kết luận điều tra.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 11 bị can trong vụ án đưa và nhận hối lộ.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6004D thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Quốc Tuấn.
Các bị can bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ gồm Lương Minh Tú cùng 8 đăng kiểm viên.
Cơ quan công an cũng đề nghị truy tố Võ Trí Giang, nhân viên trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn 3T.
Và Lê Tín Trung, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ vận tải Vĩ Khang.
Cùng về tội đưa hối lộ.
Năm 2022, trong quá trình thực hiện quy trình đăng kiểm các phương tiện là xe ô tô.
Lương Minh Tú với vai trò là giám đốc đã chỉ đạo, bàn bạc, thỏa thuận với các đăng kiểm viên.
Thực hiện việc nhận tiền của các chủ xe để bỏ qua lỗi tiêu chuẩn kỹ thuật.
Để cho xe được đăng kiểm với số tiền hơn 1,8 tỷ đồng.
Trong lúc tuần tra kiểm soát chống buôn lậu trên địa bàn huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh phát hiện một xe ô tô vận tải.
Tải vận chuyển số lượng lớn giày và hàng gia dụng bằng sành sứ không rõ nguồn gốc.
Vào khoảng 9 h 50 phút ngày 12 tháng 12, tại khu vực thuộc ấp Phước Quản.
Xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh phát hiện xe ô tô do tài xế Nguyễn Hoàng Hay điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe có vận chuyển hơn 400 đôi giày thể thao các loại.
Do nước ngoài sản xuất, gần 300 đôi giày thể thao các loại do Việt Nam sản xuất.
Và hơn 300 kg hàng gia dụng bằng sành sứ.
Tất cả số hàng hóa trên đều đã qua sử dụng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Hay không xuất trình được hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên.